Sở Xây dựng Tp Hcm cho biết, kinh phí dự kiến để quản lý, duy tu công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và phố đi bộ đường Nguyễn Huệ năm 2019 là hơn 16,7 tỷ đồng.
Trong đó chăm sóc và bảo dưỡng cây xanh, mảng xanh gần 3,7 tỷ đồng, vận hành hệ thống chiếu sáng 64 triệu đồng.
Quản lý hệ thống tín hiệu giao thông 382 triệu đồng.
Các hạng mục còn lại gồm vận hành hệ thống SCADA, camera, GIS, hệ thống tưới phun nước nghệ thuật.
Âm thanh nhạc nước, âm thanh công cộng, đèn chiếu cây, đèn âm sàn, trụ ngân xe, dịch vụ viễn thông.
Máy bơm nước thải, điều hòa, vật tư khác và phối hợp với lực lượng an ninh là 12,6 tỷ đồng.